Ngày 25 tháng 4, lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Bình Dương xác nhận có xảy ra trường hợp một bé gái bị sốc phản vệ sau khi tiêm vaccine tại trung tâm tiêm chủng TNT Bến Cát.
Theo thông tin ban đầu, sáng ngày 24 tháng 4, vợ chồng anh LVL, ngụ tỉnh Bình Dương, đưa con gái 2 tháng tuổi đến trung tâm tiêm chủng vaccine TNT Bến Cát để tiêm vaccine 6 trong 1.
Tại trung tâm tiêm chủng, gia đình được bác sĩ tư vấn trước tiêm. Sau khi tiêm vaccine, bé có biểu hiện phản ứng mạnh và bị sốc phản vệ.
Cháu L.A.N sinh tháng 2 năm 2024 là người được tiêm vaccine và xảy ra sự cố.
Theo báo cáo tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương, sự việc xảy ra vào lúc 8 giờ ngày 24 tháng 4.
Ba mẹ bé đưa cháu L A N đến trung tâm tiêm chủng TNT Bến Cát để tiêm ngừa.
Cháu bé được thăm khám tình trạng ổn định, đủ điều kiện tiêm.
Bé được chỉ định và tiêm một mũi vaccine Infarix Hexa 0,5 ml và uống vaccine Rotavin 2 ml.
Khoảng 15 phút sau, bé quấy khóc, tím tái hai cẳng chân, được các bác sĩ cấp cứu tiêm 1/4.
Ống adrenaline 1 mg trên 1 ml và chuyển bệnh đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Mỹ Phước.
Tại đây bé được cấp cứu đặt nội khí quản truyền dịch nhưng ngày càng tím hơn, da niêm nhợt.
Theo Sở Y tế Bình Dương, sau khi tiên lượng tình trạng, bé được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương tiếp tục cấp cứu.
Đến chiều cùng ngày, bé cựa quậy, da niêm hồng, tiên lượng dè dặt, tiếp tục theo dõi cấp cứu.
Đến sáng ngày 25 tháng 4, đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương cho biết tình trạng bé đã tạm ổn.
Đại diện Sở Y tế Bình Dương cho biết, hai loại vaccine tiêm cho bé đều còn hạn sử dụng.
Hiện tại các đơn vị liên quan đang tiếp tục thực hiện điều tra, giám sát và chỉ đạo cơ sở tiêm chủng.
Niêm phong vaccine đúng quy định để chờ kết luận của hội đồng đánh giá phản ứng sau khi tiêm chủng.
Đồng thời tăng cường quản lý các mũi tiêm đảm bảo công tác an toàn tiêm chủng tại cơ sở trên địa bàn.
Theo các bác sĩ, vaccine là một chế phẩm có tính kháng nguyên và có nguồn gốc từ vi sinh vật gây bệnh.
Hoặc vi sinh vật có cấu trúc kháng nguyên giống vi sinh vật gây bệnh, được bào chế đảm bảo độ an toàn cần thiết.
Vaccine làm cho cơ thể tự tạo ra tình trạng miễn dịch chống lại các tác nhân gây bệnh.
Một số loại vaccine có thể có tác dụng phụ ngoài ý muốn như sốt, đau nhức, sưng tấy tại nơi tiêm.
Hoặc bị nhiễm trùng do kỹ thuật tiêm không đảm bảo vô khuẩn.
Phản ứng phản vệ có thể gặp nhưng tỷ lệ rất thấp.
Các chất liên quan đến quá trình điều chế vaccine như protein trứng, gelatin, latex, men rượu bia.
Các chất bảo quản, chất cố định kháng sinh cũng có thể gây ra các phản ứng dị ứng.
Phản ứng phản vệ sau khi tiêm vaccine có thể từ nhẹ nhàng độ 1 là nhẹ.
Như xuất hiện các triệu chứng trên da, tổ chức dưới da và niêm mạc như mày đay, ngứa, phù mạch.
Tuy nhiên, nó cũng có thể bị ảnh hưởng toàn thân độ 2 nặng như xuất hiện mày đay, phù mạch nhanh.
Khó thở nhanh nông, tức ngực, khàn tiếng, chảy nước mũi, đau họng, nôn, ỉa chảy.
Huyết áp tụt hoặc tăng, nhịp tim tăng nhanh hoặc loạn nhịp.
Phản ứng phản vệ thậm chí có thể ảnh hưởng đến hô hấp, tuần hoàn, ý thức hay còn gọi là độ 3 là độ rất nguy kịch.
Như xuất hiện tính rít thanh quản, phù thanh quản, thở nhanh, khò khè, tím tái, rối loạn nhịp thở.
Rối loạn ý thức vật vã, hôn mê co giật, rối loạn cơ tròn, sốc, mạch nhanh nhỏ, huyết áp tụt.
Và nặng nhất là nguy cơ ngừng tuần hoàn hô hấp hay còn gọi là sốc phản vệ độ 4.
Theo Bộ Y tế, sốc phản vệ là mức độ nặng nhất của phản vệ do đột ngột giãn toàn bộ mạch máu và có thắt phế quản.
Vaccine có thể gây ra phản vệ cho người mẫn cảm với thuốc hoặc các chất có trong thành phần của thuốc.
Bệnh nhân nếu được xử trí kịp thời có thể hồi phục nhanh, không có tử vong.
Phản vệ có những biểu hiện ở da, niêm mạc, đỏ da ngứa, nổi mề đay, phù mạch, mân đỏ quanh mắt.
Kết nối mạc đỏ, ngứa, phủ môi, lưỡi. Biểu hiện này sẽ chiếm khoảng 80-90% bệnh nhân bị phản vệ. Các biểu hiện về đường hô hấp hiếm gặp hơn, khoảng 70% bệnh nhân có phản vệ với những biểu hiện như ngứa mũi, ngạt mũi, chảy nước mũi, nói khàn, nói khó, đau họng, thở rít, ho, thở nhanh, nông, chẹn ngực, co thắt phế quản, tím tái, ngưng thở. Sau khi tiêm vaccine cần phải theo dõi chặt chẽ để chắc chắn người được tiêm vẫn khỏe mạnh và không bị phản ứng phản vệ.
Tai biến nguy hiểm đều xảy ra tính mạng trong vòng 10 phút sau khi tiêm. Ở trẻ em, phản ứng nguy hiểm nhất đó là sốc phản vệ có nguy cơ dẫn tới tử vong nếu không được phát hiện can thiệp kịp thời. Biểu hiện của sốc phản vệ là cơn ngừng tuần hoàn cấp tính với những triệu chứng tay chân lạnh.
Mạch nhanh, huyết áp tụt hoặc kẹt, bị khó thở, co thắt thanh quản, co rút cơ thành bụng hay tiêu chảy, da xanh.
Sau khi phát hiện tình trạng sốc phản vệ, cần đặt trẻ tiêm vaccine nằm nghiêng sang bên trái.
Tiêm ngay một mũi thuốc adrenaline liều 0,01 mg trên kg trọng lượng và bắp thịt.
Đối với người lớn bị sốc phản vệ, có thể tiêm từ 0,5 đến 1 ml.
Nếu không cải thiện cũng có thể tiêm nhắc lại sau mười phút, cho thở oxygen.
Và ngay sau đó, cần phải nhanh chóng đưa bệnh nhân đến bệnh viện gần nhất để hồi sức cấp cứu, theo dõi và xử trí tiếp tục.
Cha mẹ cần phải nắm rõ những dấu hiệu xử trí sớm của sốc phản vệ phản ứng sau khi tiêm vaccine để kịp thời xử lý và giúp trẻ được cấp cứu càng nhanh càng tốt.
Ngay sau tiêm, phụ huynh cần phải quan sát của nhân viên y tế sớm phát hiện dấu hiệu bất thường của con nhỏ để can thiệp kịp thời.
Thông thường, ngay sau khi tiêm khoảng 30 phút là đã qua giai đoạn trẻ có thể gặp tình trạng sốc phản vệ tức thì.
Nhân viên y tế có thể kiểm tra những dấu hiệu phản ứng tiêm chủng và kiểm tra nhiệt độ cơ thể và vết tiêm trước khi cho trẻ ra về.
Các phản ứng nhẹ nhàng hơn và thường gặp sau khi tiêm vaccine bao gồm nổi bần đỏ, sưng đau tại vị trí tiêm, sốt nhẹ, trẻ khó chịu quấy khóc.
Đây đều là những phản ứng thường gặp sau khi tiêm vaccine và không gây nguy hiểm.
Trẻ sẽ tiếp tục được theo dõi và chăm sóc tại nhà.
Ở trẻ nhỏ, nhất là ở trẻ với độ tuổi chưa biết nói, việc theo dõi và chăm sóc sức khỏe của trẻ, phát hiện những phản ứng phản vệ sau khi tiêm chủng 24 giờ là một điều rất quan trọng.
Tiếp tục theo dõi tại nhà với những dấu hiệu như tinh thần, ăn, ngủ, thở, nốt phát ban trên da, triệu chứng tại chỗ tiêm.
Một số nhóm đối tượng có nguy cơ cao gặp phản ứng phản vệ và những phản ứng nguy hiểm khác sau khi tiêm vaccine cần lưu ý bao gồm.
Trẻ em từng có phản ứng mạnh với lần tiêm trước đó.
Đối với trẻ em đã từng trải qua phản ứng mạnh sau lần tiêm vaccine trước đó, việc tiếp tục tiêm vaccine đòi hỏi cần phải sự cẩn trọng.
Các mũi tiêm phòng vaccine sau này sẽ được thực hiện tại các bệnh viện, giúp đảm bảo quá trình quan sát và xử lý kịp thời khi có phản ứng nặng xảy ra.
Nhóm đối tượng có nguy cơ nhiễm khuẩn đặc biệt.
Cần phải cẩn trọng với nhóm đối tượng này, các trường hợp bị hen phế quản, cắt lách, hội chứng đau, nhiễm HIV, bệnh tim hoặc phổi mãn tính và trẻ con sinh ra thiếu tháng sẽ gặp nguy cơ bị phản ứng phản vệ sau khi tiêm vaccine.
Việc tiêm vaccine cho trẻ em trong nhóm đối tượng này cần được sự cân nhắc, xem xét và chỉ định một cách cẩn trọng.
Phụ nữ đang có thai hoặc phụ nữ đang cho con bú.
Phụ nữ mang thai nên tránh tiêm các loại vaccine sống vì có thể tiêm ẩn nguy cơ cho thai nhi.
Đặc biệt trong trường hợp cần thiết, vaccine có thể tiêm phòng để ngăn ngừa bệnh sởi hoặc sốt vàng khi thai phụ phải đối diện với nguy cơ lây nhiễm nghiêm trọng.
Tuy nhiên, hiện chưa có bằng chứng về sự nguy hiểm đối với trẻ đang được cho bú và khi mẹ đang tiêm vaccine.
Sinh thiếu tháng.
Tiêm vaccine đối với trẻ thiếu tháng cần phải tuân thủ theo đúng nguyên tắc tương tự như trẻ sơ sinh đủ tháng.
Tuy nhiên, phải đảm bảo đáp ứng miễn dịch.
Theo các bác sĩ, những trẻ sinh thiếu tháng đáp ứng miễn dịch vaccine kém hơn so với trẻ sinh đủ tháng.
Chính vì vậy, cần tuân thủ lịch tiêm phòng đặc biệt.
Các bác sĩ cho biết thêm, nếu thấy trẻ sốt, quấy khóc nhưng ăn vẫn cho trẻ ăn bình thường thì không cần phải lo lắng.
Trẻ sốt trên 38,5 độ C thì hạ sốt cho bé bằng thuốc uống thông thường.
Tuy nhiên, việc thực hiện uống thuốc cần phải theo hướng dẫn của bác sĩ để giúp bé giảm sốt, giảm đau, cũng giúp bé dễ chịu hơn.
Phụ huynh tuyệt đối không tự ý sử dụng thuốc khi chưa có chỉ.
Của bác sĩ. Tuyệt đối không đắp bất cứ thứ gì lên vết tiêm để giúp tình trạng giảm sưng đỏ.
Bởi đây có thể là yếu tố nguy cơ nhiễm khuẩn tại chỗ tiêm.
Tăng cường cho bé bú mẹ, trẻ lớn hơn thì bổ sung nước.
Cần phải chăm sóc trẻ 1 đến 2 ngày, tình trạng sốc của bé sẽ được đẩy lùi.
Các trường hợp cần đưa trẻ khám ngay khi có những dấu hiệu như sau.
Trường hợp trẻ quấy khóc nhiều, bú kém, bỏ ăn, kém tương tác.
Sau 2 đến 3 ngày không hết sốt, sốt cao liên tục trên 39 độ C, dùng thuốc hạ sốt không đỡ.
Trẻ co giật, khóc thét, quấy khóc kéo dài, ngủ ly bì.
Khó thở, thở nhanh, da tím tái, nổi bề đay, phát ban toàn thân, chân tay lạnh, nổi vân tím.
Vị trí vết tiêm sưng, cứng, đau và hạn chế vận động.
Có quầng đỏ kích thước lớn 2 cm, quầng đỏ lớn dần, có dấu hiệu nhiễm trùng.
Khi trẻ có dấu hiệu sốc phản vệ muộn, cần phải cấp cứu ở nơi có đầy đủ bác sĩ.
Chuyên môn và dụng cụ hỗ trợ, hộp thuốc chống sốc.
Chính vì vậy, ngay khi gặp những dấu hiệu như trên.
Phụ huynh cần phải đưa trẻ ngay tới những cơ sở y tế gần nhất trong thời gian ngắn nhất có thể.
Tuy hiếm gặp tình trạng sốc phản vệ muộn sau khi tiêm vaccine nhưng vẫn cần phải cảnh giác.
Do đó, phụ huynh nên theo dõi sát sao và phát hiện càng sớm càng tốt.
Đưa trẻ đi cấp cứu kịp thời là một điều rất quan trọng.